Nằm trong các hoạt động nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Anh Quốc.
Trong chuyến công du tới Việt Nam, đặc phái viên thương mại của Thủ tướng Anh, ông Ed Vaizey.
Đã có buổi nói chuyện với các sinh viên Việt Nam về các vấn đề quan trọng của công nghệ thông tin.
Trong thời đại cách mạng công nghiệp bốn.
Tại buổi nói chuyện, đặc phái viên thương mại của Thủ tướng Anh ông Ed Vaizey khẳng định.
Cách mạng công nghiệp 4.0 hội tụ nhiều công nghệ, trong đó cốt lõi là công nghệ thông tin.
Công nghệ thông tin xuất hiện trong hầu khắp các lĩnh vực như kinh tế 4.0, dịch vụ thông minh.
Giáo dục thông minh 4, giao thông thông minh 4.
Trong cách mạng công nghiệp 4, những yếu tố mà các nước đang phát triển.
Việt Nam, Lào, Indonesia tự hào là ưu thế như lực lượng lao động trẻ dồi dào sẽ không còn là thế mạnh.
Hơn nữa còn có thể sớm bị thay thế bởi trí tuệ nhân tạo.
Chính vì vậy, việc nắm giữ và làm chủ công nghệ thông tin sẽ giúp các bạn trẻ thể hiện kiến thức.
Kỹ năng và bản lĩnh trong.
Thời đại mới, thời đại 4.